Từ nhiều năm nay, Bà Rịa Vũng Tàu luôn đặt mục tiêu tăng trưởng bền vững với 5 trụ cột kinh tế: công nghiệp, cảng biển, dịch vụ hậu cần cảng, du lịch và nông nghiệp chất lượng cao.
Đây cũng là năm lĩnh vực thu hút nguồn vốn đầu tư lớn của các doanh nghiệp vào Bà Rịa Vũng Tàu, tạo áp lực về nguồn lao động chất lượng cao.
Tính đến thời điểm này, hơn 40 học viên của trường Cao đẳng Kỹ thuật Công nghệ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang được huấn luyện để trở thành ca trưởng, xưởng trưởng.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Nitori Fumiture, Nhật Bản, nhà trường cũng liên kết đào tạo cung ứng khoảng 500 lao động các nghề cơ khí, điện, điện tử cho công ty trách nhiệm hữu hạn Dongjin Global Hàn Quốc.
Lớp CD17 chế tạo khuôn mẫu. Em năm nay đã học năm 2. Học của em á, là em thấy cái ngành này rất là phát triển ở ngoài các công ty xí nghiệp, nên người ta bây giờ người ta rất cần nguồn nhân lực rất là cao luôn.
Đầu ra của tụi em là phải có là bằng Anh.
Năm của tiếng Nhật và phải có biết giao tiếp được bằng tiếng Anh. 70%
Thời gian của em là thực hành nên em có thể làm được rất là nhiều việc.
Sau khi em học ở đây là em cảm giác em rất là tự tin, em có thể làm được rất là nhiều việc.
Ngoài sau này em chỉ cần ra một cái training ngắn là em có thể làm được việc ngay.
Để đáp ứng nhu cầu lao động chất lượng cao cho tỉnh, Trường Cao đẳng Kỹ thuật Công nghệ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chủ động xây dựng kế hoạch đào tạo, khảo sát và nắm vững nhu cầu của thị trường lao động.
Các kế hoạch chương trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Từ nhiều năm nay, nhà trường đã chủ động liên kết để đào tạo theo đơn đặt hàng của doanh nghiệp.
Thì thực hiện cái kế hoạch đào tạo của nhà trường nhằm đáp ứng được cái nhu cầu lao động cho các cái doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Và đối với tất cả những học sinh đang học tại trường thì được các chuyên gia nước ngoài người ta đào tạo.
Do đó cái trình độ tay nghề, kỹ năng nghề nghiệp các em được ngày càng được nâng lên.
Và các doanh nghiệp hiện nay người ta đến, người ta tuyển dụng lao động mà người ta đánh giá cao.
Về cái chất lượng đào tạo của nhà trường trong thời gian vừa qua.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã đặt hàng nhà trường đào tạo 800 lao động.
Trong đề án phát triển nhân lực ngành công nghiệp hỗ trợ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Với các nghề cắt gọt kim loại, cơ điện tử và chế tạo khuôn mẫu.
Hầu hết học viên tốt nghiệp đều có việc làm tại các doanh nghiệp nước ngoài cũng như các doanh nghiệp công nghệ cao trong nước.
Đáp ứng mục tiêu tăng trưởng bền vững với 5 trụ cột kinh tế, công nghiệp, cảng biển.
Dịch vụ hậu cần, du lịch và nông nghiệp chất lượng cao của tỉnh.